Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa thông báo tạm dừng hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Cùng các tuyến phố đi bộ khu vực phố cổ Hà Nội dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thời gian tạm dừng hoạt động các không gian đi bộ là từ ngày 20 tháng 1, tức ngày 29 tháng Chạp.
Và sẽ mở lại từ 19 h ngày 3 tháng 2, tức ngày 13 tháng Giêng.
Việc tạm dừng hoạt động nhằm tạo điều kiện cho người dân du khách thuận lợi di chuyển khi vui chơi trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong dịp này, khu vực Hồ Hoàn Kiếm cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ nhân dân thủ đô và du khách.
Để tạo cảnh quan đẹp, tạo không khí vui tươi phấn khởi trước thềm xuân mới.
Thành phố Hà Nội cũng đã trang trí hoa cây cảnh, các biểu tượng chào năm mới và trang trí cổ động trực quan sinh động.